Tại tỉnh Quảng Nam, Trung tâm Kỹ thuật Nông nghiệp huyện Tiên Phước phối hợp với chính quyền địa phương vừa tiến hành dập hai ổ dịch tại thôn 4, xã Tiên Thọ và tiêu hủy hơn 4.000 con gia cầm do nhiễm cúm AH5N6 tại đây.
Theo Trung tâm Kỹ thuật Nông nghiệp huyện Tiên Phước, đơn vị đã tiêu hủy 1.700 con gà và 50 con vịt của hộ gia đình bà Nguyễn Thị Nhàn ở thôn 4, xã Tiên Thọ, huyện Tiên Phước bị nhiễm cúm AH5N6.
Trước đó vào cuối tháng 2, trung tâm này cũng đã tiêu hủy 2.300 con gà của hộ gia đình ông Nguyễn Thành Biên, trú ở thôn 4, xã Tiên Thọ vì dương tính với cúm Ah5N6.
Hiện Trung tâm Kỹ thuật Nông nghiệp huyện Tiên Phước đã thành lập hai điểm chốt chặn nhằm không để gia cầm trong vùng dịch tuồn ra bên ngoài và ngược lại.
Đồng thời chuẩn bị hơn 10.000 liều vaccine để tiêm phòng chống dịch bệnh cúm AH5N6 cho các đàn gia cầm, cho người dân gần hai ổ dịch vừa tiêu hủy.